Một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra mới đây trên đường cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận.
Xe đầu kéo bất ngờ va chạm với xế hộp Mercedes C300.
Sau đó hất tung nhiều đoạn giải phân cách bê tông.
Vụ tai nạn làm giao thông ùn ứ nhiều km.
Theo người dân chứng kiến tại hiện trường vụ tai nạn, vào khoảng 18 h ngày 19 tháng 5.
Xe đầu kéo mang biển kiểm soát 65C 12928, chưa rõ tên tuổi tài xế.
Điều khiển kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát 65R.
lưu thông trên đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận theo hướng từ Trung Lương về Mỹ Thuận.
Khi đến đoạn km 99 800, đoạn thuộc địa bàn huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Thì bất ngờ va chạm với xe Mercedes C300 mang biển kiểm soát 95A 06367 đang lưu thông cùng chiều.
Cú va chạm mạnh làm xe Mercedes C300 nằm ngang trước đầu của xe đầu kéo.
Còn nhiều đoạn giải phân cách cứng bị đẩy sang phần đường ngược lại.
Do nhiều đoạn giải phân cách và hai xe bị nạn chắn hết hai làn đường.
Nên giao thông qua khu vực ùn ứ nhiều km.
Sau tai nạn, xe đầu kéo và xe Mercedes C300 hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, công an huyện Cái Bè và các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Đã có mặt điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
đến hai mươi hai h ba mươi cùng ngày hiện trường vẫn chưa được giải quyết xong